Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh thấp nối với vùng xoáy thấp.
Nên đêm qua và sáng ngày hôm nay.
Các tỉnh Trung Du và vùng núi phía Bắc.
Tiếp tục có mưa rào và rông.
Có nơi có mưa vừa mưa to.
Dự báo trong 2 ngày tới, hình thế này.
Tiếp tục tồn tại nên mưa rông.
Vẫn lặp lại tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Sang ngày 11, mưa rông sẽ có xu hướng.
Tăng hơn do các hình thế.
Gây mưa hoạt động mạnh dần.
Người dân cần hết sức cảnh giác với hiện tượng.
Như là lũ quét, sạt lở đất.
Gây nguy hiểm khi lưu thông.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực.
Vẫn khá mát mẻ khi giao động từ 24 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành.
Ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa vừa mưa to vào lúc chiều tối.
Sang ngày 11, thậm chí là mưa.
Sẽ có xu hướng tăng hơn cả về diện và lượng.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác.
Với lũ quét, sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Khi mưa lớn rồn rập.
Khiến đất trở nên tơi xốp.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực.
Vẫn chỉ dao động trong khoảng từ
Đến 32 độ.
Lui xuống Trung Bộ trong 3 ngày tới.
Không có hình thế gây mưa đáng lưu ý.
Nên tại đây phổ biến là mưa rông.
Vài nơi về chiều tối.
Ngày trời có nắng với nhiệt độ trưa chiều.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Quảng Bình chỉ phổ biến.
Từ 31 đến 34 độ.
Còn các tỉnh từ Quảng Trị vào đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt cao hơn đôi chút.
Trưa chiều trong ngưỡng là từ
Đến 36 độ.
Ở phía nam đèo Hải Vân.
Khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Phổ biến là ít mưa.
Và có nắng nóng trên diện rộng.
Với nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều.
Tăng lên ngưỡng từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Và có nắng nóng gai gắt.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong 3 đến 5 ngày tới.
Chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ yếu.
Kết hợp với hoàn lưu khô nóng từ biển lấn vào.
Nên mưa rông có xu hướng giảm.
Chỉ còn xảy ra lác đác vài nơi.
Vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng nhiều hơn.
Và mức nhiệt thì có xu hướng tăng nhẹ.
giao động từ 21 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây về chiều tối thì mưa rông cũng giảm nhanh.
Chỉ còn xảy ra lác đác vài nơi.
Với lượng không nhiều.
Còn ban ngày khu vực có nắng nhiều hơn.
Nên mức nhiệt tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động là từ 24 đến 34 độ.